Sau đây là tin bão khẩn cấp cơn bão số 6. Hồi 19 giờ ngày hôm nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,3 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông ngay trên vùng biển từ Quảng Trị đến Quảng Ngãi. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8.
Tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10. Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km đi vào khu vực Thừa Thiên Huế.
Đến Quảng Ngãi và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới. Đến 7 giờ ngày 24 tháng 9, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,9 độ Vĩ Bắc, 107,9.
Độ kinh đông trên đất liền khu vực từ Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 8.
Vùng nguy hiểm trên biển trong 12 giờ tới gió mạnh cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên từ vị tuyến 12 đến 17,0 độ Vĩ Bắc.
Phía tây kinh tuyến 111,5 độ kinh đông. Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh và sóng lớn.
Do ảnh hưởng của bão số 6, trạm đảo Lý Sơn, Quảng Ngãi đã có gió mạnh cấp 8, giật cấp.
Trong 12 giờ qua, từ 7 giờ đến 19 giờ, bão đã gây mưa rất to ở khu vực từ Quảng Trị đến Bình Định với tổng lượng mưa phổ biến từ 70.
Các tỉnh Con Tum, Gia Lai.
Từ 30 đến 70 mm, có nơi trên 80 mm. Trước diễn biến phức tạp của bão thì chiều nay, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai đã chủ trì họp khẩn để triển khai các biện pháp ứng phó với cơn bão.
Cuộc họp được kết nối trực tuyến với các điểm cầu Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi và Bình Định.
Theo Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, cơn bão số 6 có hướng di chuyển khá đặc biệt vì hình thành từ áp thấp nhiệt đới ngay trên Biển Đông và di chuyển vào đất liền rất nhanh.
Vì vậy, các địa phương cần phải bám sát tình hình, đặc biệt đề phòng gió mạnh và mưa lớn trên đất liền, đồng thời chủ động xây dựng phương án phòng chống lũ ống, lũ quét và sạt lở đất.
Tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai yêu cầu các địa phương không được lơ là chủ quan trong ứng phó.
Ứng phó hết sức là nhanh nhạy để hạn chế cái mức thấp nhất của thiệt hại do cái thiên tai, do cái bão lũ này.
Bây giờ chúng ta lại có cái Covid này nữa thì rất dễ là chồng kép lên thì rất là nguy hiểm.
Cho nên là cái giải pháp về phòng chống bão trong cái tình hình mà diễn biến dịch bệnh Covid-19 đang phức tạp này.
Đòi hỏi không được chủ quan và phải rất là căn cơ, sơ sẩy cái là có thể thiệt hại gấp nhiều lần so với cái tình hình bình thường mà không có dịch bệnh.
Trước dự báo đêm nay hoặc sáng mai bão sẽ đổ bộ, Phó Thủ tướng đề nghị các đơn vị bám sát từng giờ, trực 24 trên 24 giờ.
Có những dự báo chính xác, thông tin kịp thời để người dân nắm được.
Bộ đội biên phòng khẩn trương thông báo kêu gọi tàu thuyền còn đang trên biển về bờ và vào khu vực an toàn tránh bão.
Các địa phương được dự báo cơn bão sẽ đi qua cần tập trung sắp xếp chỗ ở.
Kết hợp với việc test nhanh COVID-19 cho thuyền viên để tránh việc phát sinh ổ dịch, đồng thời chuẩn bị phương án di dân ở những khu vực nguy hiểm.
Do ảnh hưởng của bão số 6 tại Đà Nẵng, mưa lớn đã gây ngập cục bộ tại một số tuyến đường ở khu vực trung tâm.
Để chủ động ứng phó với diễn biến thất thường của mưa bão, công an các đơn vị địa phương tại thành phố Đà Nẵng đã duy trì quân số.
Túc trực 24 trên 24 giờ.
Và sẵn sàng hỗ trợ người dân.
Sau đây sẽ là ghi nhanh của phóng viên thời sự.
Để đảm bảo an toàn cho tàu cá đang neo đậu tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang.
Thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên sông của Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã kịp thời triển khai nhiều giải pháp nhằm đảm bảo công tác ứng trực.
Kịp thời xử lý những tình huống khẩn cấp khi có sự cố xảy ra.
227 phương tiện tàu cá của người dân các tỉnh thành miền Trung.
Đã được neo đậu ở vị trí an toàn.
Tuy nhiên, với tinh thần không chủ quan lơ là trước diễn biến của mưa bão.
Việc kiểm tra nhắc nhở ngư dân và các thuyền viên.
Vẫn được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên sông.
Triển khai nhằm hạn chế trường hợp va đập.
Chìm tàu và xảy ra cháy nổ khi có mưa to gió lớn.
Mình nắm được tình hình bão gió như vậy là mình vô mình cột dây buộc dây.
Trong cảng hay nếu mình không buộc dây trong cảng thì mình phải tìm một chỗ.
Để neo đậu bầu bì đồ cột cho nó ghe tàu mình để mình giữ cho nó an toàn.
Phương tiện thủy nội địa trú bão tại âu thuyền và cảng cá Thọ Quang hướng dẫn.
Sử dụng như bình chữa cháy và các thiết bị điện và ga.
Có liên quan đến trên phương tiện của mình.
Cũng hỗ trợ cho người dân là sắp xếp thành.
Gọn gọn các trang thiết bị vật tư và cũng như các dụng ngư lưới cụ trong thuyền.
Để tránh tình thiệt hại thấp nhất xảy ra.
Ngoài công tác tuyên truyền hỗ trợ ngư dân neo đậu tàu thuyền.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên sông.
Còn triển khai lồng ghép công tác tuần tra kiểm soát trên khu vực sông Hàn và cảng biển.
Đà Nẵng cũng đã sẵn sàng các phương án theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão số 6.
Để kịp thời sơ tán nhân dân đến nơi trú ẩn.
An toàn và bảo đảm phòng chống Covid-19.